Dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Vẫn còn duy trì tình trạng nhiều mây nhưng mưa thì chỉ còn xảy ra một vài nơi ở ven biển.
Sang ngày mai, nhiệt độ ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh tăng nhẹ lên ngưỡng từ 24 cho đến 26 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây, nắng gián đoạn.
Nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Còn các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiệt độ vẫn cao từ 32 đến 35 độ.
Ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì trạng thái tạnh giáo và có nắng cả ngày.
Ở Tây Nguyên và khu vực miền Tây của Nam Bộ, nhiệt độ trưa chiều mai giao động từ 33 cho đến 36 độ.
Trong khi đó, khu vực miền đông của Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, có nơi lên tới trên 37 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay còn có mưa rào rải rác.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Sang ngày mai mưa giảm còn vài nơi, tầm nhìn xa tăng trở lại trên mức 10 km.
Trong khi đó ở ngoài khơi hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông bắc cường độ trung bình ở mức cấp 4, cấp 5, trời không có mưa rông, biển lặng.
Tầm nhìn xa trên 10 km, thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.